Sáng nay mùng 7 tháng 4 tại thành phố Đông Hà, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Trị đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn, ngày bảy tháng 4 năm 1907, mùng 7 tháng 4 năm 2019.
Dự lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Cùng tham dự lễ còn có các đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, đoàn đại biểu các tỉnh thành phố trong cả nước.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị, gia đình đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Cùng đại diện các tầng lớp nhân dân tỉnh Quảng Trị và huyện Triệu Phong.
Sinh ra tại quê hương Quảng Trị, trong một gia đình làng quê có truyền thống yêu nước.
Quý nhân nghĩa và hiếu học. Tuổi niên thiếu của đồng chí Lê Duẩn đã chịu ảnh hưởng lớn.
Từ những tấm gương nghĩa dũng và các phong trào đấu tranh yêu nước.
Vào tuổi 20, từ một thanh niên yêu nước nhiệt thành, đồng chí Lê Duẩn đã đến với cách mạng.

Với lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc và trở thành lớp đảng viên cộng sản đầu tiên.
Năm 1930 của Đảng.
Từng trải và tôi luyện trong các cuộc đấu tranh cách mạng, khi hoạt động bí mật.
Lúc công khai ở khắp ba miền Bắc Trung Nam, khi bị tù đầy giam cầm trong nhà tù đế quốc.
Đồng chí Lê Duẩn luôn nêu tấm gương khí tiết của một chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Bản lĩnh, giàu trí tuệ, kiên quyết đấu tranh, đưa phong trào cách mạng tiến lên.
Năm hoạt động cách mạng, 26 năm trên cương vị bí thư thứ nhất.
Và Tổng bí thư của Đảng, đồng chí Lê Duẩn đã cống hiến trọn đời cho Đảng.
Cho dân tộc vì lý tưởng cao đẹp, Tổ quốc Việt Nam độc lập, thống nhất, đi lên chủ nghĩa xã hội.
Năm hoạt động cách mạng, 26 năm liên tục trên cương vị bí thư thứ nhất.
Và Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Lê Duẩn đã cống hiến trọn đời cho Đảng, cho dân tộc vì lý tưởng cao đẹp.
Tổ quốc Việt Nam độc lập thống nhất và đi lên chủ nghĩa xã hội.
Nhân dân Việt Nam có cuộc sống.
tổng bí thư của đảng tổ quốc việt nam độc lập thống nhất và đi lên chủ nghĩa xã hội
nhân dân việt nam độc lập thống nhất và đi lên chủ nghĩa xã hội
Độc lập, tự chủ, sáng tạo, luôn trăn trở suy nghĩ, tìm tòi, đúc rút kinh nghiệm thực tiễn.
Và thực hiện phương châm cách mạng là sáng tạo, chân lý là cụ thể.
Đồng chí đặc biệt nhấn mạnh đến việc phát hiện quy luật.
Vận dụng quy luật vào thực tiễn đời sống, lấy thực tiễn để kiểm nghiệm chân lý.
Đồng chí đã có những đóng góp quan trọng, góp phần đưa lý luận cách mạng Việt Nam lên một tầm cao mới.
Đồng chí vừa là một nhà yêu nước lớn, vừa là một chiến sĩ cộng sản quốc tế trong sáng.
Suốt đời noi gương Bác Hồ.
Chăm lo góp phần củng cố, tăng cường đoàn kết quốc tế.
Đồng chí Lê Duẩn đã sống một cuộc đời trung thực, giản dị.
Luôn gần gũi đồng bào, đồng chí với tình yêu thương tha thiết và chân thành.
Với đồng chí, con người sống là phải lao động, có tình thương và lẽ phải.
Đó là đạo lý của cuộc sống.
Cuộc đời của đồng chí là một nhân cách lớn về lẽ sống và đạo làm người.
Một tấm lòng bao dung, độ lượng, đậm lòng nhân ái cao cả.
Cống hiến của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của nhân ta thật là to lớn.
Quảng Trị, quê hương yêu dấu là bao tình cảm sâu nặng.
Và khôn nguôi thương nhớ trong trái tim đồng chí.
Sinh thời, đồng chí Lê Duẩn luôn dõi về Quảng Trị.
Gửi gắm niềm tin tưởng sâu sắc.
Nước nhà thống nhất, giang sơn Tổ quốc nối liền một dải.
Trên cương vị là Tổng Bí thư của Đảng.
Bên cạnh nỗi lo chung cho đất nước.
Đồng chí vẫn hướng về quê hương.
Với bao trăn trở lo toan và để lại nhiều kỷ niệm sâu sắc.
Đồng chí tâm tình, đối với tất cả chúng ta.
Quê hương là tình sâu nghĩa nặng.
Riêng tôi, ngoài công việc chung của cả nước.
Vẫn thường nghĩ đến tỉnh nhà và tự hỏi.
Không biết đồng bào trong tỉnh.
Từ ngày giải phóng đến nay sống như thế nào?
Về thăm quê, dù thời gian lưu lại ngắn ngủi.
Đồng chí phải đến từng gia đình đã nuôi dưỡng.
Chở che, bảo vệ cách mạng.
Những gia đình thương binh liệt sĩ.
Người già cả neo đơn vào tận các thôn bản miền núi.
Thăm các hợp tác xã, trường học, động viên.
Cán bộ công nhân viên, nông dân, các cháu học sinh, sinh viên.
Lao động, học tập, công tác.
Để chung sức, chung lòng xây dựng cuộc sống mới.
Đảng bộ và nhân dân Quảng Trị luôn tự hào.
Và ghi nhớ lời căn dặn của đồng chí Lê Duẩn.
Bền bỉ vượt qua mọi khó khăn.
Cùng cả nước thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng và nghị.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Trị lần thứ 16.
Đồng chí Lê Duẩn đã ra đi hơn 30 năm.
Nhưng vẫn còn lại mãi trong chúng ta.
Tấm gương ngời sáng của một chiến sĩ cộng sản.
Trung thành vô hạn với Tổ quốc.
Với nhân dân, triệt để ý chí cách mạng.
Trí tuệ, tài năng và sáng tạo.
Một nhà lãnh đạo kiên cường, kiên trung.
Trọn vẹn niềm tin và tiền đồ tươi sáng của đất nước.
Đồng chí Lê Duẩn, anh Ba Duẩn của đồng bào miền Nam.
Còn là con người chan chứa tình cảm.
Với đồng bào, đồng chí.
Sự nghiệp đồng chí để lại, kho tàng lý luận vô giá.
Cốt cách người cộng sản của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Sẽ khích lệ các thế hệ người Việt Nam.
Đi tiếp chặng đường cách mạng của Bác Hồ.
và các bậc cách mạng tiền bối.